Giả mạo trong công tác, ba đối tượng nguyên là giám đốc, phó giám đốc và nhân viên trung tâm đăng kiểm 8402D vừa bị công an tỉnh Trà Vinh khởi tố bắt tạm giam.
Năm 2021, Trần Lập Nghĩa là chủ đầu tư, giả chữ ký để thành lập chi nhánh trung tâm đăng kiểm 8402D, thuê Phạm Thị Thanh Thùy làm đại diện pháp luật.
Nghĩa chỉ đạo Cao Châu không đủ bằng cấp chuyên môn thực hiện kiểm định và ký vào hồ sơ kiểm định.
Khám xét trung tâm, cơ quan chức năng đã phát hiện hơn 11.500 bộ hồ sơ có dấu hiệu sai phạm. Số tiền thu lợi bất chính là trên 3,5 tỷ đồng đều được chuyển vào tài khoản cá nhân của Nghĩa.
Giả danh công an sử dụng còng số 8 dùi cui điện để đe dọa và cướp đi một xe máy, hai điện thoại của hai nam thanh niên đang đi xe máy tại đường Lạc Long Quân.
Quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội. Hai đối tượng là Nguyễn Văn Thức và Nguyễn Văn Trí đã bị công an quận Tây Hồ bắt giữ.
Mở rộng vụ án, công an quận Tây Hồ bắt giữ ba đối tượng là Đặng Trần Thương, Quảng Thị Thu Hà và Nguyễn Thị Thiên Thoi.
Cơ quan công an thu giữ số lượng lớn ma túy, một súng tự chế dạng côn xoay, 22 viên đạn, một lựu đạn, 80,842 gam ma túy MDMA, 0,394 gam ma túy ketamin, 0,778 gam ma túy methamphetamine.
Cùng nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy khác có liên quan.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra tại quốc lộ 70 địa phận huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai khiến một người tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn xảy ra giữa xe ô tô mang biển kiểm soát 29H 30011 do anh Nguyễn Văn Thắng điều khiển va chạm với xe máy chở hai người đi cùng chiều.
Hậu quả hai nạn nhân ngồi sau xe máy, một người tử vong tại chỗ, một người tử vong tại bệnh viện.
Lái xe máy sinh năm 2006 đã bị thương.
Tại cơ quan công an, lái xe Thắng thừa nhận đang lái xe thì ngủ.

Từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 26 tháng 9 năm 2022, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lào Cai liên tiếp phát hiện và thu giữ 3 lô hàng bánh kẹo không rõ nguồn gốc gồm 1.650 bánh bông lan, 53.784 chiếc bánh dẻo và 9.600 vỉ kẹo. Tại thời điểm kiểm tra, các chủ lô hàng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc các lô hàng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ lô hàng để xử lý.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng Vũ Minh Nhật, 26 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Liên quan đến vụ việc, ba đối tượng khác bị công an huyện Xuân Lộc xử phạt vi phạm hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang Vũ Minh Nhật cùng với ba đối tượng khác tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại căn nhà ở ấp 6, xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc do Nhật thuê.
Qua test nhanh, cả bốn đều dương tính với chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã thu giữ của Nhật một gói ma túy, bộ dụng cụ và các vật dụng liên quan đến sử dụng ma túy đá.
Qua đấu tranh, Nhật khai nhận đã nhiều lần bán ma túy cho con nghiện và dùng địa điểm mình thuê cho ba đối tượng trên sử dụng ma túy.
Tòa án Nhân dân quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động ba bị cáo gồm Huỳnh Tấn Lực, Nguyễn Anh Tuấn và Võ Quang Sự.
Về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Tuấn và Sự là hai đối tượng thường xuyên mua ma túy của Lực và bị công an quận Hải Châu bắt quả tang.
Mở rộng vụ án.
Khám xét nơi ở của Lực và công an đã thu giữ hơn 10 gam ma túy heroin.
Tòa án Nhân dân quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng tuyên phạt Huỳnh Tấn Lực 12 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nguyễn Anh Tuấn 2 năm tù và Võ Quang Sự 1 năm tù cùng với tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thực hiện hành vi cướp giật tài sản của thiếu nữ bị thiểu năng, đối tượng Nori, 34 tuổi, quê ở tỉnh An Giang.
Đã bị công an huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Trước đó, Nori đang trên đường đi bán chăn màn dạo tại tuyến đường Trường Sơn Đông.
Thuộc thôn Mang Hin, xã Sơn Long, huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Thì phát hiện một thiếu nữ 16 tuổi bị bệnh thiểu năng đang ngồi một mình trước nhà, tay cầm điện thoại.
Nori đến cướp giật điện thoại di động rồi lên xe máy tẩu thoát.
Nhận được tin báo, công an xã Sơn Long khẩn trương xác minh, truy xét camera dọc đường.
Và phát hiện đối tượng cùng với tang vật trên đường chạy trốn tại khu vực giáp danh giữa tỉnh Quảng Ngãi và Con Tum.
Hiện vụ việc đang được điều tra, xử lý theo pháp luật.
Qua tin báo của người dân, Công an huyện Chợ Gạo, Tiền Giang phối hợp với Công an xã Quân Long.
Tiến hành kiểm tra hành chính hộ của bà Huỳnh Thị Đèo tại ấp Long Hòa, xã Quân Long.
Tại đây lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện nhiều linh kiện máy móc dùng để sửa chữa, lắp ráp súng tự chế.
Như là ống ngắm, bình khí nén, bá súng, tay cầm súng bằng nhựa, ống giảm thanh.
Viên đạn trì cùng các loại máy tiện, máy khoan và máy bơm khí nén.
Qua làm việc bước đầu, Nguyễn Văn Hoài Phương, con trai bà Đèo, thừa nhận đã mua số linh kiện trên.
Về để sửa chữa, lắp ráp thành súng tự chế, sau đó thì dùng tài khoản mạng xã hội Facebook.
Đăng tải thông tin tìm người mua bán, sửa chữa.
Công an huyện Chợ Gạo đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ vụ việc ở Tiền Giang kể trên thì có thể thấy là dù bị cấm.
Thế nhưng việc sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ vẫn tiếp tục xảy ra ở nhiều nơi.
Đây cũng là nguyên nhân phát sinh một số vụ án, vụ việc đau lòng.
Tại tỉnh Bắc Kạn, mặc dù là chưa có con số thống kê cụ thể về số vụ dùng súng tự chế.
Để giải quyết mâu thuẫn hay là số vụ tai nạn thương vong do vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ gây ra. Thế nhưng hầu như năm nào trên địa bàn cũng có những vụ việc như vậy xảy ra.
Vâng, để hạn chế tối đa về tình trạng này thì Công an tỉnh Bắc Kạn cũng đã đẩy mạnh các buổi tuyên truyền.
Tổ chức ký cam kết với các hộ dân, khu dân cư và các thôn bản vùng cao không tàng trữ súng tự chế.
Cũng như là vận động nhân dân tích cực tố giác tội phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ.
Mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn mở phiên tòa xét xử sơ thẩm tội giết người.
Đối với bị cáo Triệu Văn Phin, sinh năm 1988, trú tại xã Khang Ninh, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Theo cáo trạng, sự việc xảy ra vào tối ngày 20 tháng 1 tại nhà riêng ở thôn Nà Niềng, xã Khang Ninh, huyện Ba Bể.
Triệu Văn Phin dùng khẩu súng săn bắn một phát trúng vào cổ của vợ khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Nguyên nhân xuất phát từ việc vợ Phin can ngăn chồng dùng súng tự chế đi bắn chim.
Mặc dù phạm tội giết người, nhưng tại thời điểm thực hiện hành vi, bị cáo Phin bị loạn thần do rượu.
Mất khả năng nhận thức, mất khả năng điều khiển hành vi nên hội đồng xét xử tuyên án 7 năm tù.
Đây chỉ là một trong số các vụ án xảy ra từ việc người dân tự ý sử dụng trái phép súng tự chế, công cụ hỗ trợ.
Tính riêng 8 tháng đầu năm nay, Công an Bắc Kạn đã vận động thu hồi hơn 160 khẩu súng các loại.
Hơn 600 viên đạn, 100 hạt nổ, 48 pháo nổ, gần 6 kg đạn trì.
Xử phạt vi phạm hành chính 5 trường hợp với số tiền hơn 82 triệu đồng.
Phát động cái phong trào là nhân dân là bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sau đó là thu hồi vũ khí vật liệu nổ đến 7 trên 7 thôn.
Thì qua thực hiện cái phát động phong trào thì cũng thu được cái nguồn tin từ quần chúng nhân dân.
Liên quan đến việc tàng trữ cái vũ khí vật liệu nổ tại gia đình.
Thôn Ca được sự đồng tình ủng hộ của bà con nhân dân tại các thôn.
Bên cạnh việc xử lý các trường hợp vi phạm.
Công an Bắc Kạn đã phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Tổ chức tuyên truyền phổ biến, quán triệt các quy định của pháp luật.
Liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Về hậu quả, tác hại, những nguy hiểm và hình thức xử lý.
Đối với các hành vi vi phạm về vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Nhất là tại địa bàn trọng điểm, địa bàn vùng sâu vùng xa.
Để người dân hiểu, tự giác giao nộp, không chế tạo.
Cùng với đó, việc đưa ra xét xử công khai các vụ án liên quan đến tàng trữ, sử dụng.
Mua bán trái phép các loại vũ khí vật liệu nổ theo quy định của pháp luật.
Nhằm răn đe phòng ngừa chung trong xã hội.
Trong thời gian tới, Công an tỉnh Bắc Kạn tiếp tục sẽ mở một cái cuộc cao điểm.
Vận động toàn dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Và đấu tranh đối với các loại tội phạm này trong thời gian tới.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt.
với quyết liệt của các lực lượng chức năng
Mỗi người dân cần nâng cao nhận thức, tích cực tự giác giao nộp vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ, góp phần giảm thiểu mối nguy hiểm từ vũ khí vật liệu nổ.
Kiềm chế và ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật.
Giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Bên cạnh đó, người dân khi phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Cần thông báo kịp thời cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để chủ động ngăn chặn hoạt động của loại tội phạm này.
Tối qua tại tỉnh Khánh Hòa, Công an thành phố Nha Trang phối hợp cùng.
Ubnd phường Lộc Thọ tổ chức thực tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, tổ dân phố 16.
Tham gia diễn tập có các lực lượng công an, dân quân tự vệ, nhân viên trạm y tế.
Thành viên tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Tình huống giả định được đưa ra là xảy ra sự cố cháy tại khu vực để hàng hóa.
Ở tầng 1 ngôi nhà số 41 đường Quang Trung.
Nguyên nhân cháy là do chập thiết bị điện, ngọn lửa nhanh chóng phát triển thành đám cháy.
Tại thời điểm xảy ra cháy, cửa nhà bị khóa và trong nhà có ba người bị mắc kẹt do đám cháy lớn.
Lượng khí độc nhiều, lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ đã phối hợp.
Cùng với tổ liên gia phòng cháy chữa cháy, tổ dân phố 16 phá khóa cửa.
Dùng bình chữa cháy để dập tắt đám cháy.
Công an phường và lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp ngay sau đó cũng đã có mặt tại hiện trường.
Dùng lăng phun nước để khống chế đám cháy và đưa người mắc kẹt ra khỏi đám cháy an toàn.
Sau 30 phút, đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Buổi diễn tập thành công là kinh nghiệm thực tiễn rất quan trọng.
Trong xử lý các tình huống khi có cháy nổ xảy ra, góp phần giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản.